Tại tỉnh Hải Dương, mặc dù các nhà trường đã phối hợp với lực lượng chức năng tuyên truyền, nâng cao ý thức của học sinh khi tham gia giao thông.
Nhưng tình trạng học sinh không đội mũ bảo hiểm, vượt đèn đỏ vẫn không khó để bắt gặp trên nhiều tuyến phố.
Học sinh không đội mũ bảo hiểm điều khiển các phương tiện như xe điện, xe gắn máy dung tích trên 50 phân khối tham gia giao thông là hình ảnh dễ dàng bắt gặp trên nhiều tuyến phố tại tỉnh Hải Dương.
Nhiều học sinh còn ngang nhiên vượt đèn đỏ gây mất an toàn giao thông.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Hải Dương đã phát hiện xử phạt trên 1.600 trường hợp học sinh vi phạm luật giao thông.
Số vụ tai nạn giao thông liên quan đến học sinh là 62 vụ, làm tử vong 29 người, tăng 24 vụ so với năm 2022.
Để giảm thiểu tình trạng trên, bên cạnh chế tài xử phạt, sự vận động tuyên truyền của nhà trường, các cấp ngành thì sự vào cuộc của gia đình là hết sức quan trọng.
Các bậc phụ huynh cần tuyên truyền luật giao thông, không giao phương tiện cho các con tham gia giao thông khi chưa đủ tuổi.